Tòa án Anh vừa tuyên phạt 7 năm tù tội hỗ trợ nhập cư trái phép đối với Callan Gori.
Nghi phạm trong đường dây liên quan đến cái chết của 39 người Việt trong container ở Essex vào năm 2000.
Gormley là nghi phạm cuối cùng trong số 11 đối tượng bị tuyên án liên quan đến vụ án trên.
Hai kẻ cầm đầu đường dây này là Gheorghe Nica, người Romania, và Ronan Hughes.
Đến từ Bắc Ireland, đã bị kết án trong năm 2021 với mức án lần lượt 27 và 20 năm tù.
Tháng 10 năm 2019, 39 nạn nhân người Việt Nam đã tử vong trong container khi đang được chở đến Essex, miền đông nước Anh.
Kết quả điều tra cho thấy họ được đưa lên xe ở phía Bắc Pháp và nộp cho những kẻ buôn người 20.000 euro để vượt biên từ Pháp sang Anh.
Một số đối tượng của đường dây buôn người này đã bị kết án tại Anh và Bỉ từ 13 đến 27 năm với tội danh ngộ sát.